Cơ quan chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa hiện trường vụ sập giàn giáo xảy ra tại trường tiểu học Huỳnh Văn Bánh, khiến cho nhiều học sinh bị thương.
Theo thông tin ban đầu, 7 giờ 30 sáng ngày 20 tháng 11, khi đang diễn ra lễ mừng Ngày Nhà giáo Việt Nam, có rất đông giáo viên, phụ huynh và khoảng 1.500 em học sinh tham dự.
Thì phần giàn giáo thi công mái che nắng tại trường tiểu học Huỳnh Văn Bánh bất ngờ đổ sập, đè trúng hàng chục em học sinh bên dưới.
Cái giàn giáo đó thì khoảng 6 khung, chiều cao thì khoảng 10 mét, vị trí là sát cái hàng rào của tường. Đó, thì nó ngã vào cái vị trí ngồi của học sinh, thì cái khu vực đó là học sinh của khối 3 và khối 5.
Qua cái sự cố này chúng tôi hết sức là đau lòng, phải nói như vậy, hết sức là đau lòng. Tôi đang đi xuống bệnh viện để lo cho các em.
Sau khi sự cố xảy ra.
Nhà trường cùng cơ quan chức năng đã tìm hiểu nguyên nhân vụ việc và lên phương án hỗ trợ cho gia đình các em học sinh.